Đó, quỹ đầu tư NGC Ventures đã công bố.
Các kế hoạch phân bổ 100 triệu đô la Mỹ.
Cho các start up ở giai đoạn đầu.
Trong các ngành tài chính phi tập trung DeFi.
Về đầu tư mạo hiểm của sàn giao dịch.
Tiền kỹ thuật số Binance hay KuCoin Ventures.
Công ty con về mảng đầu tư của sàn giao dịch.
Tiền số KuCoin và nền tảng giao dịch.
Winven cũng tham gia đầu tư.
vào các dự án tập trung vào NFT.
Với số tiền bỏ ra ở mức hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Đây được cho là những tín hiệu lạ.
Khi sức hút của NFT vẫn rất mạnh mẽ.
Trong bối cảnh thị trường tiền số.
Dần đi vào thoái trào.
tiềm năng của các dự án việt
Stream, có nghĩa là cái nguồn thu nhập. Thì nếu mà họ xây dựng cái nguồn thu nhập đó và xây dựng sản phẩm chuẩn chỉnh và được người dùng tiếp nhận thì cái dự án nó sẽ không phải quan tâm nhiều lắm về cái thị trường lên hay xuống. Tiềm năng của các dự án Việt trong lĩnh vực blockchain nói chung.
Và game NFT nói riêng được đánh giá là khá lớn.
Thuận lợi của Việt Nam là có lực lượng kỹ sư.
Dồi dào với kỹ thuật tốt và chuyên cần.
Ngoài ra, tính thanh lọc của thị trường NFT.
Thể hiện rõ khi dòng vốn mạo hiểm.
Đang tìm đến các dự án NFT.
Đưa ra được sản phẩm hoặc dịch vụ thực tế.
Giai đoạn tiền rẻ không còn khi bóng đen.
Lạm phát phủ lên các nền kinh tế lớn.
Những đồng mã hóa thoái trào do thất hứa.
Với các nhà đầu tư về một nền tảng tài chính mới.
Vì vậy, những đơn vị khởi nghiệp xây dựng.
Và chứng minh được mô hình kinh tế NFT rõ nét.
Sẽ đón được dòng tiền rút ra khỏi thị trường.
Tiền mã hóa đang ảm đạm hiện nay.

Chúng ta muốn phát triển mà gọi là bền vững, muốn phát triển vững mạnh.

nhưng thực sự dự án có tiềm năng và chất lượng
Thức nền rồi, từ những kiến.

thì bạn phải tìm được một nền tảng tài chính mới

Số liệu của YGC, nhưng thực sự dự án mà có.
Tiềm năng và chất lượng thì chưa đến 10%. Khi mà bạn xây dựng một sản phẩm.
Thì bạn phải tìm được cái product market fit.
Có nghĩa là người dùng tiếp nhận.
Cái sản phẩm bạn như thế nào.
Và tại sao họ lại sử dụng sản phẩm của bạn.
Dự án game hay là blockchain.
Thì giống như mình nói.
Ví dụ mấy dự án như là Angry Bird.
hay là trước trước những game truyền thống
Tại sao họ sống được?
Tại phải có cái sự tiếp nhận từ người chơi thì.
Và cái game của bạn chất lượng.
Thì bạn sẽ sống được.
Việt Nam đang đứng trước cơ hội để bắt kịp.
Thậm chí là đi trước công nghệ của thế giới.
Kỹ sư Việt không nên đứng ngoài cuộc chơi này.
Và hoàn toàn có thể cạnh tranh sòng phẳng.
Với đội ngũ công nghệ quốc tế.
Nếu có thêm nhiều dự án về NFT thành công.
Việt Nam không chỉ thu hút được lượng ngoại tệ.
Từ các nhà đầu tư trên thế giới.
Mà còn khẳng định uy tín của kỹ sư Việt Nam.
Trên cộng đồng blockchain toàn cầu.
Lợi dụng sơ hở trong hoạt động kinh doanh.
Mua bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Một nhóm đối tượng đã làm giả giấy tờ.
Để gây ra hàng loạt vụ lừa đảo.
Ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Với số tiền chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Phóng viên Thành phố An Toàn đã có ghi nhận.
Về đường dây hóa đơn khống không có hàng hóa này.
Năm 2020, đối tượng Lê Minh Trí.
Tự xưng là Lê Như Chiến.
Giám đốc công ty Hiệp Phát.
Địa chỉ tại thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Và đối tượng Trung Khôi.
Liên lạc qua điện thoại và đề nghị ông Nam.
Xuất hai hóa đơn giá trị gia tăng khống.
Cho công ty Hiệp Phát trị giá hơn 1,1 tỷ đồng.
Với tiền hoa hồng là 30 triệu đồng.
Trí sau đó hẹn ông Nam.
Mang theo số tiền trên đến một ngân hàng.
Để nộp vào tài khoản của công ty Hiệp Phát.
Đồng thời là phiếu ủy nhiệm chi.
Trong lúc chờ giải ngân làm thủ tục.
Thì các đối tượng đã sử dụng internet banking.
Chuyển tiền ra khỏi tài khoản của công ty Hiệp Phát.
Để chiếm đoạt rồi bỏ trốn.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an tỉnh Bình Dương.
Đã xác lập chuyên án để điều tra làm rõ.
Theo đó, ba đối tượng Lê Minh Trí.
Lê Minh Truyền và Nguyễn Công Hùng.
Đã cấu kết thực hiện hành vi lừa đảo trên.
Hiện Trí Truyền đã bị bắt giữ.
Riêng đối tượng Hùng đã bỏ trốn.
Để mà thực hiện hoạt động lừa đảo.
Thì các đối tượng thu thập cái thông tin.
Về một doanh nghiệp có thật.
Làm giả toàn bộ hồ sơ của công ty này.
Sau đó đưa đến ngân hàng.
Để mở tài khoản ngân hàng.
Là tài khoản doanh nghiệp.
Sau khi mở tài khoản doanh nghiệp.
Thì các đối tượng thuê một số điện thoại đẹp.
Điện thoại số tứ quý.
Để mà tham gia các hội nhóm.
Xã hội, mạng xã hội.
Để tìm kiếm thông tin của những doanh nghiệp.
Muốn mua hóa đơn.
Bị hại đưa tiền tới ngân hàng.
Để nộp vào tài khoản để đối tượng xuất hóa đơn và đối tượng thực hiện cái việc chuyển tiền vào tài khoản cho doanh nghiệp.
Được tiền vào tài khoản giả mạo của mình thì các đối tượng sử dụng internet banking để chuyển đi mất và chiếm đoạt. Công an tỉnh Bình Dương xác định.
Ba đối tượng này đã gây ra 6 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản khác.
Tại các tỉnh thành phố trong cả nước.
Bằng thủ đoạn mua bán hóa đơn giá trị gia tăng khống.
Và thủ đoạn cho vay đáo hạn ngân hàng.
với tổng số tiền là mười hai chín trăm bốn mươi tám triệu đồng
và thu đoạn cho vai đáo hạ ngân hàng
Một vụ tại thành phố Cần Thơ.
Với số tiền 2,4 tỷ đồng.
Một vụ tại tỉnh Hải Dương với số tiền 1,1 tỷ đồng.
Hai vụ tại Hà Nội.
Với tổng số tiền 6,7 tỷ đồng.
Một vụ tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Với số tiền 1 tỷ đồng.
Và một vụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với số tiền 1,6 tỷ đồng.
Bạn đó nạp tiền vào tài khoản công ty.
Tôi đã mở từ trước.
Sau đó thì tôi ký ủy nhiệm chi.
Để giao dịch chuyển khoản.
Sau khi ngân hàng báo lệnh thành công.
Thì tôi và bạn Nam ra về.
Thì cũng trong ngày đó.
Thì anh Hùng có gửi lại cho tôi.
Số tiền khoảng 160 mấy.
Khoảng 170 triệu.
Tôi có mở tài khoản ngân hàng.
Ở Cần Thơ và ở.
Ở ngoài Hà Nội.
Ở ngoài Hà Nội thì tôi chưa có thực hiện giao dịch.
Mới chỉ dừng lại.
Mở tài khoản ngân hàng giả thôi.
Hùng mới đưa cho em.
Cái.
Cái giấy chứng minh.
Nói là kêu em vô trong ngân hàng.
Mở tài khoản ngân hàng.
Mở tài khoản cá nhân.
Thì khi nào có tiền vô.
Em chuyển cho đó rồi anh đi rút ra cho em.
Rồi bắt đầu.
Có tiền vô.
Hùng mới kêu em là vô rút.
Rút xong rồi đi ra để đưa cho Hùng.
Tất cả tiền mặt với căn cước lại cho Hùng hết.
Lợi dụng sự thông thoáng.
Của luật quản lý thuế.
Luật doanh nghiệp, luật đầu tư.
Nên nhiều đối tượng đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Nhằm mục đích mua bán hóa đơn trốn thuế.
Làm bình phong che đậy các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong khi đó, công tác quản lý thuế.
Quản lý sử dụng hóa đơn, kiểm tra doanh nghiệp.
Giao dịch tại ngân hàng.
Còn một số điểm thiếu chặt chẽ và bất cập.
Chế tài xử lý đối với tội phạm mua bán hóa đơn.
Còn thấp và chưa đủ tính răng đe.
Nên tội phạm vẫn lợi dụng để hợp lý hóa hồ sơ.
Tìm mọi lý do để che giấu vết tại ngân hàng.
Thuê người khác rút tiền, chuyển tiền tại ngân hàng.
Thường xuyên thay đổi số điện thoại.
Hoặc liên lạc qua mạng xã hội.
Gây khó khăn cho công tác phát hiện xử lý.
Của lực lượng chức năng.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.